Tại Trung tâm Y tế thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang, Tòa án Nhân dân thị xã Ngã Bảy vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự đối với Nguyễn Văn Liêm ở ấp Đông Lợi B, xã Đông Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 6, sau khi uống rượu, Nguyễn Văn Liêm đã mang dao đến trung tâm y tế thị xã Ngã Bảy gây mất trật tự.
Khi lực lượng bảo vệ của trung tâm y tế đến thuyết phục và yêu cầu Liêm nên chấm dứt hành vi gây rối, nhưng Liêm không chấp hành, dùng tay đấm vào mặt bảo vệ.
Sau đó Liêm chạy xe ra chợ Ngã Bảy để tìm mua con dao mới và đến sạp bán thịt heo lấy một con dao chặt thịt, tiếp tục quay trở lại trung tâm y tế thị xã gây rối.
Ngay lúc này, lực lượng công an phường đã có mặt và kịp thời bắt giữ Nguyễn Văn Liêm.
Với những hành vi nêu trên, tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Liêm 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.